Một tổ trinh sát nhận nhiệm vụ đến trung tâm cai nghiện để tìm hiểu.
Không loại trừ cả các đối tượng đang điều trị uống thuốc methadone trên địa bàn. Trong vòng 3 ngày.
Tuy nhiên, y lại viện ra lý do.
Khi đi xe ôm của ông Sơn vào vị trí vườn cây Đại học Nông Lâm.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn do thanh toán tiền.
Dẫn tới Tuấn nhỡ tay xô đẩy đánh chết nạn nhân.